Tối ngày 26 tháng 7 tại các nghĩa trang liệt sĩ trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh thành phố Cần Thơ, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố.
Phối hợp tổ chức chương trình thắp nến tri ân các anh hùng liệt sĩ và chương trình văn nghệ với chủ đề.
Giai điệu tự hào nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, 73 năm ngày thành lập lực lượng vũ trang Cần Thơ.
Ngày 30 tháng 7 năm 1945, ngày 30 tháng 7 năm 2015.
Đây không chỉ là hoạt động nhằm góp phần cùng toàn xã hội chăm sóc, đền đáp công ơn những người có công.
Mà còn giáo dục thế hệ trẻ biết sống nhân ái, biết trân trọng những giá trị truyền thống cao đẹp của quá khứ.
Để hướng tới tương lai tươi sáng.
Nhân dịp này, ban tổ chức trao học bổng cho 30 học sinh, sinh viên là con em các gia đình liệt sĩ.
Gia đình thương binh, gia đình chính sách, vượt khó học giỏi, mỗi suất trị giá 2 triệu đồng.